Trong quý 1, các đơn vị hậu cần kỹ thuật khối cơ quan bộ đã cơ bản hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Theo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Tuy nhiên vẫn còn những khó khăn vướng mắc.
Vì vậy trong quý 2, các đơn vị phải khắc phục tình trạng chậm trễ.
Tăng cường công tác phối hợp giải quyết công việc của các đơn vị.
Đảm bảo tiến độ các nhiệm vụ công tác trong chương trình kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Trên các lĩnh vực kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nhấn mạnh tại hội nghị giao ban công tác kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật Công an Nhân dân.
Quý I diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Trên cơ sở chương trình công tác năm, ngay trong quý 1, các nhiệm vụ trọng tâm đảm bảo các điều kiện.
Hậu cần kỹ thuật đã được triển khai đồng bộ, trong đó đẩy nhanh tiến độ các đề án, dự án trọng điểm của bộ.
Đồng thời triển khai trang bị xây dựng nhà ở doanh trại, trụ sở làm việc cho công an xã, thị trấn.
Đảm bảo trang bị nhanh chóng, đầy đủ, kịp thời vũ khí, khí tài, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, phương tiện.
Xăng dầu, vật tư, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, quân trang và nuôi quân.
Đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu của công an các đơn vị địa phương.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị các đơn vị tiếp tục bám sát các nghị quyết chỉ thị của lãnh đạo bộ.
Tập trung chỉ đạo quyết liệt, phân công nhiệm vụ, cá thể hóa trách nhiệm trên cơ sở phải có tư duy mới, cách làm mới sáng tạo.
Thứ trưởng nhấn mạnh phải đẩy nhanh, đảm bảo tiến độ công tác giải ngân vốn đầu tư năm 2020.
Tạo sự chuyển biến qua từng tuần và coi đây là chỉ tiêu cứng để đánh giá thi đua của từng đơn vị.
Phải hoàn thành đúng, vượt tiến độ các dự án và giải ngân 100% vốn đầu tư, các nguồn kinh phí năm 2023.
Hoàn thành các công trình đúng hạn định theo yêu cầu của đồng chí Bộ trưởng.
Đối với việc xây dựng trụ sở làm việc, nhà ở doanh trại và đầu tư trang bị cho công an xã, thị trấn.
Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị theo dõi, thường xuyên đôn đốc công an các địa phương.
Tổ chức việc triển khai thực hiện quyết liệt đề án tổng thể đầu tư cơ sở vật chất.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến giao ban công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông quý 1.
Và triển khai công tác quý 2 năm 2023.
Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Quý 1 năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện hơn 420.000 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền hơn 890 tỷ đồng.
So với cùng thời gian trước liền kề, xử phạt tăng 31,8%, tiền phạt tăng 44.
Trong đó đã xử lý hơn 99.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
So với cùng thời gian trước liền kề, xử phạt tăng 53,3%, tiền phạt tăng 49.
Xử lý hơn 79.000 trường hợp vi phạm tốc độ.
45 ngày thực hiện điện 05 của Bộ trưởng Bộ Công an về nâng cao các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông năm 2023.
Với mục tiêu quyết tâm lập lại trật tự kỷ cương trong chấp hành pháp luật của cả người tham gia giao thông và lực lượng thi hành công vụ về giao thông.
Cả nước đã xảy ra 1.171 vụ tai nạn giao thông, làm 660 người tử vong, 828 người bị thương.
So với cùng kỳ năm trước, giảm 121 người tử vong, giảm 13 vụ.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh.
Kết quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đã được Đảng, Nhà nước, xã hội ghi nhận.
Các chuyên đề xử lý vi phạm của lực lượng cảnh sát giao thông đi sâu vào đời sống nhân dân, cán bộ đảng viên.
Tác động rất mạnh mẽ đến xã hội, nâng cao ý thức của người dân.
Việc kiểm soát nồng độ cồn không chỉ góp phần quan trọng đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Mà còn góp phần làm giảm các vụ cố ý gây thương tích, giết người, gây rối trật tự công cộng.
Thời gian tới, Thứ trưởng yêu cầu các đơn vị địa phương quán triệt triển khai điện 05 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Để đảm bảo việc thực hiện được xuyên suốt trong toàn lực lượng.
Các địa phương phải tổ chức điều tra cơ bản các tuyến, địa bàn, thường xuyên cập nhật tình hình.
Đặc biệt, lưu ý các điểm đen để chủ động giải quyết, hạn chế nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Kiên quyết không để tái diễn tình trạng xe quá khổ quá tải, xử lý triệt để vi phạm nồng độ cồn.
Để tạo thói quen đã uống rượu bia không lái xe.
Đối với các phương tiện chở khách, đặc biệt là gần 2.000 phương tiện hết niên hạn sử dụng.
Và gần 3.000 phương tiện hết hạn đăng kiểm. Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu các địa phương rà soát.
Không để các phương tiện này tiếp tục lưu hành, xử lý nghiêm tình trạng sử dụng đăng kiểm giả.
Nhằm nghiên cứu đánh giá tình hình thực tiễn công tác bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và công tác thu thập, cập nhật, quản lý, khai thác, sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Qua đó phục vụ hoạt động thẩm tra dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và dự án luật căn cước công dân.
Chiều nay, đoàn khảo sát của Ủy ban Quốc phòng và An ninh do Phó chủ nhiệm Ủy ban.
Trung tướng Nguyễn Minh Đức dẫn đầu đã làm việc với Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm phục vụ thẩm tra dự án luật căn cước công dân sửa đổi.
Và dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Hiện nay, dữ liệu thông tin của công dân trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã đáp ứng cơ bản các thông tin của công dân.
Tuy nhiên, do việc kết nối từ các dữ liệu chuyên ngành khác với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chưa thực hiện đồng bộ nên việc khai thác chia sẻ chưa thực sự mang lại hiệu quả cao nhất.
Ubnd tp Hcm kiến nghị các bộ ngành khẩn trương hoàn thiện các quy định.
Đặc biệt là việc làm sạch dữ liệu để phục vụ kết nối, chia sẻ, khai thác với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Còn về dự án lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Nhiều vấn đề cũng được đưa ra như lực lượng bảo vệ dân phố thường xuyên biến động và thiếu biên chế so với định biên.
Độ tuổi trung bình của lực lượng này còn cao, chưa thu hút được số lao động trẻ tham gia.
Từ đó làm giảm hiệu quả các mặt công tác chung, chế độ chính sách cho lực lượng bảo vệ dân phố chưa tương xứng.
Việc trang bị cơ sở vật chất, phương tiện làm việc có nơi vẫn còn thiếu, chưa được trang bị đồng bộ.
Do đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đánh giá việc ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là thực sự cần thiết.
Đồng thuận cao đối với dự thảo luật.
Tuy nhiên, trong dự thảo cần phải có cơ chế khuyến khích nhằm thu hút công dân trẻ có trình độ cao.
Tham gia lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở nhằm củng cố lực lượng ngày càng vững mạnh, đáp ứng yêu cầu trong tình hình hiện nay.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức hội thi Bí thư chi bộ giỏi trong Đảng bộ.
Gắn công tác Đảng, công tác chính trị với nhiệm vụ chuyên môn thực tiễn sinh động, các phần thi đều được đầu tư công phu bài bản.
Thí sinh là bí thư các chi bộ thuộc Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã có cơ hội thể hiện bản lĩnh tài năng.
Thông qua các phần thi, thi viết, thi điều hành, thuyết trình, trả lời câu hỏi lý thuyết và xử lý tình huống.
Không khí sôi nổi hồi hộp được duy trì đến tận phút chót.
Hội thi là một hoạt động sinh hoạt chính trị quan trọng, sâu rộng nhằm bồi dưỡng, nâng cao kiến thức, kỹ năng, nghiệp vụ.
Khả năng xử lý tình huống trong thực tế cho đội ngũ bí thư tri bộ.
Đây là dịp để các đồng chí giao lưu, học hỏi kinh nghiệm, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả sinh hoạt cấp ủy chi bộ.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và trách nhiệm nêu gương của người đứng đầu, xây dựng chi bộ, đảng bộ trong sạch vững mạnh theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức trao 2 giải A, 3 giải B, 5 giải C cho các thí sinh có phần thể hiện xuất sắc.
Thưa quý vị, nhắc đến phường Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, chắc chắn sẽ gợi lên trong quý vị hình ảnh những khu phố buôn bán sầm uất.
Lúc nào cũng đông đúc nhộn nhịp người mua kẻ bán và cả khách du lịch tứ phương đến tham quan.
Chính điều này cũng luôn tiềm ẩn nhiều yếu tố mất an ninh trật tự, là địa điểm để nhiều đối tượng tội phạm lợi dụng hoạt động.
Với vai trò là phó trưởng công an phường phụ trách hoạt động của tổ cảnh sát hình sự, Đại úy Nguyễn Tuấn Anh đã luôn kịp thời chỉ đạo.
Đôn đốc cán bộ chiến sĩ làm tốt công tác quản lý địa bàn, nắm chắc đối tượng, trực tiếp tham gia phát hiện, đấu tranh, triệt phá nhiều vụ án.
Góp phần đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cơ sở, được nhân dân tin yêu, kính trọng.
Tấm huân chương chiến công hạng 3 cùng nhiều bằng khen, giấy khen được treo trang trọng trong phòng làm việc của Đại úy Nguyễn Tuấn Anh.
Và đằng sau vinh quang đó là sự lăn xả đối diện bao hiểm nguy, chiến đấu không khoan nhượng với tội phạm của Tuấn Anh và đồng đội.
Khoảng đầu tháng 2 năm 2021, qua công tác nắm tình hình địa bàn, Đại úy Nguyễn Tuấn Anh phát hiện một đối tượng.
Từng có tiền án, không có việc làm nhưng vẫn có lối sống xa xỉ.
Sau nhiều ngày đêm lặn lội cùng đồng đội ở địa bàn nắm tình hình để tìm ra quy luật hoạt động.
Tuấn Anh đã xác định đối tượng là mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Điện Biên về Hà Nội. Chuyên án này.
Thì có một cái là rất khó khăn và thủ đoạn hết sức tinh vi.
Sau khi về đến Hà Nội thì các đối tượng thường hoạt động bên khu vực Long Biên và thường vào hoạt động vào sáng sớm.
Nên dẫn tới là cái việc rất là khó khăn trong quá trình mà trinh sát cũng như là quá trình thu thập thông tin.
Sau một tháng xác lập chuyên án, bằng sự nhạy bén và tính toán phương án bắt giữ an toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Tổ công tác phường Hàng Mã đã bắt quả tang đối tượng nữ cùng bốn bánh ma túy.
Đồng thời đưa ba đối tượng cùng toàn bộ tăng vật về trụ sở công an.
Đây chỉ là một trong rất nhiều vụ án được Đại úy Nguyễn Tuấn Anh khám phá thành công.
Bằng kinh nghiệm gần 15 năm.
Học tập, công tác trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm kinh tế, ma túy và xâm phạm trật tự xã hội.
Với sự dày dặn kinh nghiệm, mưu trí và dũng cảm đó.
Tuấn Anh cũng đã tham mưu cho Đảng ủy, ban chỉ huy đơn vị, lãnh đạo cấp trên.
Triển khai thực hiện nhiều biện pháp, giải pháp nhằm phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm hiệu quả.
Là một cán bộ chỉ huy trẻ luôn gương mẫu.
Đồng thời luôn luôn có tinh thần xung kích sáng tạo của tuổi trẻ.
Luôn luôn chủ động tham mưu cho Đảng ủy, Ban chỉ huy công an quận.
Cũng như Đảng ủy, Ủy ban nhân dân phường trong đảm bảo an ninh trật tự.
Thời gian từng làm trinh sát hình sự, thâm nhập địa bàn.
Khiến Đại úy Nguyễn Tuấn Anh càng hiểu hơn về những khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ.
Từ đó, người phó trưởng công an phường luôn chăn trở cùng anh em.
Để nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ở địa bàn cơ sở.
Khi mà anh em đã đoàn kết.
Đoàn kết và cùng cố gắng thì mọi việc gì cũng có thể thành công được.
Và quan trọng hơn nữa, vận động quần chúng và gần gũi với những người dân xung quanh mình.
Thì từ đấy thì mình sẽ có được những cái thông tin mà rất là hữu ích để phòng chống tội phạm.
Tôi ở đây thỉnh thoảng toàn thấy đồng chí đi xuống, xuống sát dân mà phong cách cũng rất thoải mái.
Đối với nhân dân không cầu kỳ, không có gì gọi là kiêu hãnh là gì cả.
Rất gần gũi, nói chuyện rất hay.
Đấy là cái kiểu dân thích.
Đại úy Nguyễn Tuấn Anh tiếp tục được vinh danh là một trong 12 gương mặt trẻ công an thủ đô xuất sắc tiêu biểu.
Chính niềm tin cùng sự giúp đỡ của nhân dân là động lực, là cánh tay nối dài.
Để cá nhân Tuấn Anh và tập thể công an phường Hàng Mã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Phát huy tinh thần xung kích tình nguyện của tuổi trẻ công an nhân dân.
Hướng về cơ sở, địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng cao, biên giới.
Thông qua việc triển khai phong trào dân vận khéo.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chiều qua, cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Nội địa và Công an tỉnh Sơn La.
Đã tổ chức chương trình Tháng 3 biên giới, biên cương Tổ quốc tôi.
Tại địa bàn xã Mường Sai, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tại đây, đoàn đã trao tặng một điều hòa và tủ sách pháp luật.
Chính trị nghiệp vụ cho lực lượng công an xã.
Tặng 4 phần quà cho người có uy tín, trưởng dòng họ.
10 triệu đồng cho hội phụ nữ xã.
Gần 70 suất quà cho các em học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú.
Và trung học cơ sở Mường Sai.
Những phần quà tuy giá trị không lớn nhưng chứa đựng nhiều tình cảm.
Là nguồn động viên, sẻ chia của tuổi trẻ Cục An ninh Nội địa.
Với bà con nhân dân và các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
nơi vùng cao biên cương vượt qua mọi khó khăn, ổn định cuộc sống.
Dịp này, đoàn cũng đã tổ chức tuyên truyền.
phổ biến giáo dục pháp luật đến với bà con dân bản.
Nêu cao tinh thần cảnh giác với các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
nhất là tội phạm ma túy mua bán người buôn lầu buôn bán hàng cấm qua biên giới
Tại tòa, các bị cáo phủ nhận cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên, căn cứ tài liệu chứng cứ của vụ án.
Hội đồng xét xử xác định cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử cũng xem xét các tình tiết giảm nhẹ khác.
Như bị cáo nộp tiền khắc phục hậu quả, gia đình có công với cách mạng.
Vì thế, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đinh Ngọc Hệ.
Nhận mức án 5 năm tù về tội trốn thuế.
Tổng hợp các bản án trước đó, bị cáo Hệ phải chấp hành hình phạt chung là chung thân.
Bị cáo Phạm Văn Diệt nhận mức án 4 năm.
Tổng hợp hình phạt của các bản án trước là 28 năm tù.
Và bị cáo Trần Lê Toàn nhận mức án 2 năm 6 tháng tù cùng về tội trốn thuế.
Qua công tác điều tra chuyên án cưỡng đoạt tài sản liên quan đến công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Có trụ sở tại tp Hcm. Đến nay, Công an tỉnh Tiền Giang đã khởi tố 54 bị can.
Bao gồm hai phó giám đốc, 20 trưởng phòng, một thư ký và 31 nhân viên.
Theo quy định tại Điều 170 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Các bị can thừa nhận hành vi cùng đồng bọn đe dọa.
Uy hiếp tinh thần của người vay tiền và người thân, bạn bè của họ để ép buộc người vay phải trả nợ.
Hai đối tượng cầm đầu là Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng.
Cùng là phó giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Thừa nhận việc phân công nhiệm vụ từ các trưởng phòng.
Trưởng nhóm và từng nhân viên hoạt động phạm tội rộng khắp trên phạm vi cả nước.
Công ty nhận từ các ngân hàng, công ty tài chính trung bình mỗi tháng.
Từ 141.000 đến 241.000 hợp đồng vay tiền của các khách hàng chưa trả được.
Để phân chia cho các nhân viên công ty, đòi nợ bằng hình thức đe dọa khủng bố.
Công ty được các ngân hàng và công ty tài chính trả cho từ 25 đến 35% trên tổng số tiền thu được.
Hiện nay tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lừa đảo ngày càng tinh vi.
Thay vì chỉ nhắn tin hay là gọi điện như trước.
Thì giờ chúng sử dụng công nghệ deepfake giả cả giọng nói, hình ảnh.
Để gọi video call lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn đã có rất nhiều nạn nhân.
Bị các đối tượng lừa đảo thông qua hình thức deepfake AI.
Với số tiền lên tới hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng.
Ghi nhận sau đây của phóng viên ANTV.
Cách đây vài ngày, người nhà chị Nguyễn Thị Lý.
Đã bị một đối tượng hack Facebook.
Rồi call video nhờ chị chuyển khoản.
Để tạo lòng tin, sau khi hack Facebook xong.
Đối tượng thu thập thông tin cá nhân, hình ảnh, video.
Có giọng nói được đăng tải công khai trên mạng xã hội.
Rồi sử dụng công nghệ deepfake AI.
Tạo sẵn những video rất khó phân biệt thật giả.
Do video call đúng là người nhà.
Nên chị đã tin tưởng mà chuyển khoản không hề nghi ngờ.
Tôi nghĩ là do chất lượng mạng thì nhìn cái hình ảnh nó hơi mờ.
đều khoảng mười mười năm giây
Thì họ tắt đi.
Đó, thì sau đấy là người ta mới nhờ mình.
Chuyển tiền cho là mấy chục triệu.
Thì tôi cũng có chuyển theo.
Sau đấy thì nghĩ thế nào thì lại cẩn thận gọi lại.
Có số điện thoại thường.
Thì cái người bạn của tôi thì bảo là không hề vay.
Thì đến lúc đó thì mình mới có cảm giác.
Là như mình bị lừa rồi.
Sau đấy mới lên trên mạng.
Lúc đấy thì mới thấy là mọi người cảnh báo.
Rằng là đang có một cái hình thức lừa đảo.
Là người ta lấy hình ảnh.
Và sau đấy là nó giả mạo được cả video.
Giả mạo được cả mặt và cả giọng nói luôn.
Tất nhiên là nó sẽ không chỉ tiếp cận một mình mình đâu.
Mà sẽ tiếp cận đầu tiên là những cái người thân này.
những người hay chát như cái gì
Thì ngoài mình như thế ra thì còn có rất nhiều bạn bè của dì.
Chuyển 8 triệu, 10 triệu là có này.
Và có bác mình.
Tức là chị dâu của dì là cũng chuyển đến 60 triệu.
những cái trường hợp mà mình biết
Thì tổng là chắc phải lên đến hàng trăm triệu ấy.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều nạn nhân.
Bị lừa đảo thông qua hình thức.
Deepfake AI trong thời gian qua.
Theo lực lượng chức năng.
Đặc điểm chung của những cuộc gọi video như vậy.
Thường có âm thanh, hình ảnh không rõ nét.
Tín hiệu chập chờn giống như trong khu vực phủ sóng.

Được biết, deepfake là kỹ thuật sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để tạo ra hình ảnh hoặc video giả mạo.
Rất giống với người thật.
Khi áp dụng vào cuộc gọi video.
Deepfake có thể giả mạo giọng nói.
Biểu cảm khuôn mặt và cử chỉ của người bị giả mạo.
Dẫn đến việc người nhận cuộc gọi.
Có thể bị lừa đảo.
Và hoàn toàn tin vào những gì đang nhìn thấy.
Đang diễn ra.

để lừa đảo trên thông gian mạng
có thể gia tăng trong thời gian tới
Người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân hoặc là các.
Tin về tài khoản lên không gian mạng hoặc là cho những người lạ, người mới tiếp xúc. Và cái thứ.
bằng cách gọi điện thoại trực tiếp
hoặc facetime ít nhất trên một phút
để xác nhận rằng người mình đang nói chuyện
là người thật chứ không phải qua công nghệ
Bằng cách gọi điện thoại trực tiếp hoặc FaceTime ít nhất.
cũng không nên để lộ quá nhiều thông tin cá nhân lên mạng
Đó, người dùng mạng xã hội cũng không nên để lộ quá nhiều thông tin cá nhân lên mạng.
Bởi đó cũng là nguyên nhân giúp cho các đối tượng.
Dễ dàng xây dựng những kịch bản lừa đảo.
Như thời gian qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Hoàng Mạnh Hùng.
Trú tại xã Hoàng Văn Thụ, huyện Văn Lãng.
Về tội giết người.
Đáng nói, nạn nhân trong vụ án.
Chính là bố đẻ của Hùng.
Vào tối ngày 29 tháng 3, nhận được tin báo.
Của người dân phát hiện ông Hoàng Văn Bưu.
trú tại khối 4 thị trấn Cao Lộc.
Tử vong tại nhà riêng.
Nhận định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Cơ quan công an đã khẩn trương áp dụng.
Đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Xác định đối tượng nghi vấn là Hoàng Mạnh Hùng.
Con trai của ông Bưu.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận.
Vào sáng ngày 29 tháng 3 đến nhà ông Bưu.
Và đòi bố phải đưa sổ đỏ.
Trong lúc bực tức, đối tượng đã dùng dao.
Chém nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Liên quan đến vụ án nữ kế toán.
Bị giám đốc người nước ngoài sát hại.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã tiếp nhận.
Và đang di lý nghi phạm Jang Jong-woo.
Quốc tịch Trung Quốc về Bình Dương.
Để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Sau khi gây án vào chiều ngày 29 tháng 3.
Đối tượng lấy xe bán tải rời khỏi công ty.
Rồi bỏ trốn đến Gia Lai.
Để tìm đường vượt biên khỏi Việt Nam.
Bằng đường bộ.
Tuy nhiên, vào khoảng 21 h ngày 30 tháng 3.
Khi đang lẩn trốn ở thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Thì nghi phạm đã bị lực lượng công an.
Khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Zhang Zhongwu khai nhận.
Do mâu thuẫn trong công việc nên xảy ra.
Cãi vã với chị Lý Thị Mai.
Là kế toán của công ty.
Vì quá tức giận, đối tượng đã dùng dao.
Đâm chị Mai nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Văn Chánh.
Tạm trú tại quận Cẩm Lệ để làm rõ.
Hành vi giả danh công an.
Lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Khám xét tại nhà riêng của đối tượng.
lực lượng công an
Công an thu giữ nhiều tài liệu liên quan.
Trong đó có con dấu màu đỏ có dòng chữ.
Ubnd quận Sơn Trà.
Nghi là giả, cấp hàm công an.
Và nhiều bộ quân phục cảnh sát cơ động.
Có in tên Phạm Văn Chánh.
Đối tượng khai nhận đã liên hệ với một bị hại.
Là người quen trú tại Quảng Nam.
Và đưa ra thông tin là công an thành phố Đà Nẵng.
Đang khởi tố điều tra vụ cưỡng đoạt.
Tài sản có liên quan đến.
Ba nhân viên đang làm việc tại văn phòng luật.
Của bị hại. Sau đó Chánh hứa.
Sẽ xin cho ba nhân viên này.
không bị xử lý hình sự.
với giá chạy án là 250 triệu đồng.
Sau khi nhận của bị hại 100 triệu đồng.
Đối tượng liền ngắt liên lạc.
Với thủ đoạn tương tự, Chánh đã.
Thực hiện hành vi lừa đảo nhiều người.
Tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Với mức giá lên đến 100 triệu đồng.
Một trường hợp, vụ việc đang tiếp tục.
Được điều tra làm rõ.
Tòa nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa mở phiên tòa.
Xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên phạt.
Bị cáo Nguyễn Thanh Long, chú tỉnh Đồng Nai.
Bảy năm tù về tội tham mô tài sản.
Theo cáo trạng, Long là nhân viên làm việc.
Tại biêu cục ấp Việt Kiều, công ty.
Giao hàng nhanh đóng tại xã.
Suối Cát, huyện Xuân Lộc. Hàng ngày.
Long tiếp nhận biêu kiện, biêu phẩm.
Từ công ty giao hàng nhanh chuyển đến.
Rồi phân chia cho nhân viên đi giao hàng.
Sau đó Long sẽ lập phiếu thu.
Tiếp nhận, quản lý tiền từ các nhân viên.
Giao hàng nộp và quản lý tiền mặt.
Tại kết sắt của bưu cục ấp Việt Kiều.
Trong khoảng thời gian từ giữa tháng 8.
Cho đến ngày 29 tháng 8 năm 2022.
Đối tượng đã chiếm đoạt.
Của công ty giao hàng nhanh.
Số tiền gần 590 triệu đồng.
Sử dụng tiêu xài cá nhân.
10 tấn bột ngọt vi phạm về nhãn hàng hóa.
Đang vận chuyển trên xe tải.
Vừa bị tổ công tác của công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với đội quản lý thị trường số 2.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên.
Phối hợp phát hiện bắt giữ.
Kiểm tra ô tô tải biển kiểm soát 78.
00923 do ông Bùi Duy Tùng.
Trú tại thành phố Tuy Hòa điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe.
Đang vận chuyển gần 10 tấn bột ngọt.
Loại bao 25 kg được in nhãn gốc.
Trên bao bì bằng tiếng nước ngoài.
Nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Theo quy định của pháp luật.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản tạm giữ.
Phương tiện và tăng vật để xử lý.
Theo quy định của pháp luật.